Với việc xử lý kiên quyết của Ủy ban nhân dân thành phố Hải Phòng, ngày 22 tháng 8, công ty trách nhiệm hữu hạn Hapaco Hải Âu, đơn vị chuyên sản xuất giấy tại thành phố Hải Phòng đã chính thức công bố dừng sản xuất và di rời xí nghiệp giấy đế.
Đây là cơ sở sản xuất đã gây ô nhiễm môi trường, xả nước thải ra sông Lạch Tray có nhiều chỉ tiêu vượt ngưỡng cho phép.
Tại địa chỉ 441A Đại lộ Tôn Đức Thắng, xã An Đồng, huyện An Dương, thành phố Hải Phòng, công ty trách nhiệm hữu hạn Hapaco Hải Âu có xí nghiệp sản xuất giấy đế và xí nghiệp sản xuất giấy vệ sinh.
Trong đó dây chuyển sản xuất giấy đế có sử dụng nguồn nguyên liệu gốc từ tre, nứa, luồng.
Dây chuyền với công nghệ cũ, lạc hậu, nguồn nước thải từ dây chuyền sản xuất này đã gây ô nhiễm ra môi trường, khiến người dân bức xúc.
Ủy ban nhân dân thành phố Hải Phòng và các ngành chức năng đã kiểm tra.
Yêu cầu ngừng việc xả thải vào nguồn nước sông Lạch Tray và xử phạt hành chính doanh nghiệp này 400 triệu đồng.
Lãnh đạo công ty trách nhiệm hữu hạn Hapaco Hải Âu đã nghiêm túc nhận khuyết điểm về việc xả thải gây ô nhiễm môi trường của đơn vị trong thời gian qua.
Đồng thời tuyên bố chấm dứt hoạt động của dây chuyền sản xuất giấy đế để di rời đến địa điểm khác trên cơ sở bảo đảm các yêu cầu về xả thải môi trường trong thời gian từ nay đến quý 2 năm 2000.
Tôi khẳng định là đối với lại cái.
Dây chuyền xử lý cái nguồn nước thải ra môi trường của chúng tôi là đáp ứng đủ công suất và đầy đủ đáp ứng được cái tiêu chuẩn để mà xử lý nước đưa ra ngoài môi trường.
Chúng tôi nâng cấp về công suất cũng như thay đổi về công nghệ.
Chúng tôi đã xác lập cái lịch làm việc với lại công ty Crotta là cái đơn vị có tiếng trên thế giới về các cái công nghệ xử lý nguồn nước thải.
Chúng tôi đã xác lập cái lịch làm việc trong tháng 9 của năm 2016 này để nâng cấp hoặc cải tiến thiết bị.
Hoặc là cải tiến về công nghệ để đáp ứng được cái yêu cầu đầy đủ khi mà chúng tôi di chuyển toàn bộ cái xí nghiệp giấy đế về cái mặt bằng số km 17 xã Đại Bản, huyện An Dương.
Doanh nghiệp cũng cam kết đối với dây chuyền bảo đảm theo yêu cầu về môi trường và ổn định sản xuất.
Duy trì việc làm cho người lao động ngay trong quý 4 của năm 2016 này.